Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thời gian qua Việt Nam đã tập trung triển khai một cách đồng bộ và quyết liệt các hành động theo 9 khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Từng bước chủ động trong việc xây dựng nghề cá theo hướng phát triển bền vững, một nghề cá có trách nhiệm và tuân thủ các quy định quốc tế.
Chính phủ đã đồng ý thành lập tổ công tác liên ngành, trong đó giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm tổ trưởng.
Để chỉ đạo, đôn đốc các địa phương, các bên có liên quan thực hiện kế hoạch hành động quốc gia chống khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định, gọi tắt là IUU.
Các cơ quan chức năng đã tập trung vào việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho các cơ quan quản lý khai thác hải sản, doanh nghiệp ngư dân.
Nhằm thay đổi nhận thức cũng như hành vi khai thác, mua bán và sử dụng hải sản khai thác.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh, trên thực tế, trong thực hiện các khuyến nghị của EC, gần 6 tháng qua.
Ngoài từng bước hoàn thiện khung pháp lý, hướng tới quản lý nghề khai thác hải sản bền vững.
Điểm nổi bật có thể kể đến là cơ quan chức năng đã tăng cường việc giám sát tàu cá, tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển.
Từng bước ngăn chặn, giảm thiểu và tiến tới loại bỏ khai thác iuu tại vùng biển nước ngoài.